Trong bài phát biểu mới đây về chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng.
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Phát triển hệ thống an sinh xã hội toàn diện, tiến tới bao phủ toàn dân thông qua cải cách hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng.
Bền vững dựa trên nguyên tắc đóng hưởng là một trong những giải pháp quan trọng.
Có thể nói trong thời gian qua, ngành bảo hiểm đã rất nỗ lực trong việc thực hiện mục tiêu này.
Một trong những nội dung của bảo hiểm xã hội đa tầng đó là phát triển mạnh bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Coi đây là loại hình bảo hiểm xã hội cơ bản.
Thực tế những năm gần đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam luôn chú trọng phát triển loại hình bảo hiểm xã hội này.
Đây là buổi tuyên truyền về các chính sách bảo hiểm, trong đó chú trọng đến chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tại thôn Tà Vàng, xã An Nông, huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Không chỉ nhân viên bảo hiểm huyện, biêu điện huyện tham gia tuyên truyền cho bà con.
Mà cả những người đang trực tiếp được hưởng chính sách này cũng được huy động tham gia.
Với tư cách là người đã nghỉ hưu, người đóng bảo hiểm xã hội là từ lâu rồi, đến bây giờ cũng tuyên truyền cho bà con, cho nhân dân.
Gặp gỡ ở đâu cũng phải nói là nhân dân bà con ta cố gắng đóng bảo hiểm.
Không chỉ tư vấn cho người dân thông qua các buổi.
Hội nghị tuyên truyền mà các nhân viên bưu điện cũng tự mình đăng ký loại hình này trong khoảng thời gian chờ ký hợp đồng làm việc chính thức.
Em đã làm ở đây được 5 tháng. Dạ, bảo hiểm xã hội tự nguyện thì để sau này mình có cái chế độ mà lương hưu về sau á, mình sẽ được đóng liên tiếp.
Sau 2 năm thực hiện nghị quyết số 28, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đã đạt kết quả đầy ấn tượng.
Nhiều người dân tại các địa phương đã chủ động tìm hiểu, đăng ký.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, song nhiều nơi tỷ lệ vẫn còn chưa cao.
Mình chỉ nghĩ là mình để tiết kiệm sau này về già thì cũng mỗi tháng cũng có lương hưu.
Đối với Thành phố Hồ Chí Minh là một thành phố tiềm năng thì tuy nhiên cái đối tượng tham gia thì nó thấp.
Vì có lẽ là cái tuyên truyền phổ biến thì người dân chưa được hiểu rõ được chính sách bảo hiểm xã hội nhiều.
Tuy nhiên đây là một vấn đề quan trọng trong cái tương lai của người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng như cả nước.
Một trong những vấn đề mà nhiều địa phương đang đặt ra đó là nâng cao tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Sớm cùng cả nước hoàn thành mục tiêu thêm 1 triệu người tham gia, đó là gắn trách nhiệm vào cuộc của chính quyền địa phương.
Tham mưu cho từng ủy ban nhân dân các cấp giao cái chỉ tiêu về cho từng xã phường.
Thì bây giờ thì cái trách nhiệm không riêng gì của xã hội mà là cả hệ thống chính trị rồi.
Cho nên chúng tôi cũng cảm thấy là rất là.
Yên tâm và sẽ thực hiện hết cái phần nhiệm vụ của ngành bảo hiểm xã hội, tức là truyền thông cũng như tác nghiệp cũng như là hướng dẫn cụ thể cho từng người.
Việt Nam mới chỉ có khoảng 47% số người hết tuổi lao động có lương hưu, bảo hiểm xã hội hàng tháng, trợ cấp xã hội và trợ cấp ưu đãi người có công hàng tháng.
Bởi vậy, thúc đẩy việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ tạo điều kiện để mọi người dân khi hết tuổi lao động đều có lương hưu.
Góp phần hoàn thiện bảo hiểm xã hội đa tầng, bảo đảm an sinh xã hội.
Nâng cao đời sống của người dân theo đúng nghị quyết 28 của Đảng.